Thực hiện một số nội dung sau. 1. Thực hiện nghiêm túc công điện số 1478 CDTTG ngày 18 tháng 8 năm 2016 của Thủ tướng Chính phủ.
Công điện số 19 CDTVK ngày 16 tháng 8 năm 2016 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Công điện số 07 CD BCA BCD ngày 15 tháng 8 năm 2016 của Ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an.
Và chỉ đạo của chính quyền địa phương về công tác ứng phó với bão, mưa lũ, sạt lở đất.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, mưa lũ sau bão trên các phương tiện thông tin đại chúng để chủ động ứng phó.
Triển khai các phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn trụ sở cơ quan, doanh trại, trại tạm giam, nhà tạm giữ, trường giáo dưỡng, các mục tiêu kinh tế chính trị trọng điểm do lực lượng công an canh gác bảo vệ.
Chủ động triển khai phương án bảo vệ an toàn hồ sơ, tài liệu, phương tiện, trang thiết bị làm việc, cột thu phát sóng của công an các đơn vị địa phương để tránh thiệt hại do bão, mưa lũ gây ra.
Tạm hoãn các cuộc họp, hội nghị chưa thật cần thiết để tập trung ứng phó với bão.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện phối hợp cùng cơ quan chức năng tại địa bàn triển khai phương án sơ tán nhân dân tại các khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, sạt lở bờ sông, suối, khu vực hầm lò khai thác khoáng sản và công tác cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Bố trí lực lượng để tổ chức hướng dẫn phân luồng, kiểm soát giao thông tại các khu vực ngầm, đường bị ngập, đò ngang đò dọc, nơi sạt lở nguy hiểm.
Kiên quyết không cho người và phương tiện di chuyển khi không đảm bảo an toàn.
Duy trì lực lượng, phương tiện, sẵn sàng tham gia ứng phó, chi viện khi có yêu cầu.
Đối với công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh, theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, phối hợp với các đơn vị chức năng tổ chức bảo đảm an toàn cho người và phương tiện tại nơi neo đậu, tránh trú của tàu thuyền.
Kiên quyết không để người dân nào còn ở lại trên các phương tiện, tròi canh, lồng bè.
Nơi nuôi trồng thủy sản khi bão đổ bộ, thực hiện nghiêm túc lệnh cấm biển của Chủ tịch Ủy ban tỉnh, thành phố vùng ảnh hưởng của bão.
Tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ, thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo hàng ngày trước, trong và sau bão về Ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an.
Giao Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật chủ trì thành lập đoàn công tác đi kiểm tra, đôn đốc, chỉ đạo công tác ứng phó với bão số 3 tại hai tỉnh.
Nam Định, Thái Bình.